Để chủ động ứng phó với vùng áp thấp có khả năng mạnh lên thành bão, áp thấp nhiệt đới.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đề nghị Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai.
Và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh thành phố ven biển từ Quảng Ninh đến Cà Mau.
Theo dõi chặt chẽ bản tin cảnh báo, dự báo và diễn biến của vùng áp thấp gió mùa Tây Nam trên biển.
Thông báo hướng dẫn cho thuyền trưởng, chủ phương tiện tàu thuyền, tàu vận tải đang hoạt động trên biển.
Biết vị trí hướng đi, hướng di chuyển của vùng áp thấp để chủ động phòng tránh và có kế hoạch sản xuất phù hợp.
Bảo đảm an toàn về người và tài sản, duy trì thông tin liên lạc để xử lý kịp thời các tình huống xấu có thể xảy ra.
Sẵn sàng tổ chức công tác kiểm đếm tàu thuyền, lực lượng phương tiện cứu hộ cứu nạn để triển khai ứng cứu khi có yêu cầu.
Tổ chức trực ban nghiêm túc, thường xuyên báo cáo về Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương phòng chống thiên tai.